Hơn 150 gian hàng trưng bày triển lãm cùng với hơn 20 bộ sưu tập thời trang sẽ được trình diễn xuyên suốt 5 ngày.
Tại sự kiện Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam 2019 tại Hà Nội.
Tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam 2019 là sự kết hợp những nét đẹp tinh túy nhất giữa tầm ảnh hưởng.
Của một hội chợ chuyên ngành thường niên uy tín hàng đầu Việt Nam và tuần lễ thời trang trẻ em quốc tế Việt Nam.
Một sự kiện dành riêng cho người mẫu nhí từ trước tới nay tại Việt Nam.
Với chủ đề Cảm hứng thời trang và nét đẹp thời đại, tuần lễ thời trang và làm đẹp quốc tế Việt Nam 2019 mùa đầu tiên.
Hứa hẹn là cuộc hành trình tìm kiếm những nền tảng giá trị bền vững của ngành thời trang và làm đẹp trên thế giới.
Với những đột phá, sáng tạo, đồng thời trở thành sợi dây kết nối giữa doanh nghiệp với công chúng.
Giữa trong nước và quốc tế, tôn vinh, lan tỏa những thông điệp ý nghĩa đến cộng đồng để tạo nên những giá trị cốt lõi cho cuộc sống.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 11 tới ngày 15 tháng 12 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội.